Từ ngày mai, mức độ nắng nóng ở Bắc Bộ sẽ suy giảm.
Những cơn mưa rào có thể xuất hiện rải rác ở các tỉnh vùng núi trước.
Ở Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực vùng núi là từ 32 đến 34 độ.
Ở đồng bằng và Trung Du mức nhiệt độ 34 ba mươi sáu độ.
Sau đó khu vực sẽ chuyển mưa rông trong ngày mùng 10 đến ngày 11.
Riêng vùng núi cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to và rông.
Trong mưa rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Nắng nóng tạm thời gián đoạn trên khu vực này với nhiệt độ giảm dần.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa vài nơi ở các tỉnh vùng núi trong tối nay.
Sang ngày mai, nhiệt độ trên khu vực sẽ giảm khoảng 2 ba độ.
Đạt mức cao nhất là 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang đến ngày mùng 10 và ngày 11, trên khu vực sẽ có mưa rông.
Riêng vùng núi cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to và rông.
Nắng nóng tạm chấm dứt với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong những ngày tới, nắng nóng gai gắt vẫn tiếp tục duy trì trên diện rộng cho toàn khu vực.
Có nơi nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Nguyên nhân chính vẫn là do hiệu ứng phơn trên khu vực này hoạt động khá mạnh.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai là 36 ba mươi 39 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó nhiệt độ sẽ giảm chậm trong 2 ngày tiếp theo.
Thế nhưng vẫn ở ngưỡng nắng nóng đến nắng nóng gay gắt.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nắng nóng gai gắt đến đặc biệt gai gắt.
Tiếp tục duy trì tại phần phía Bắc với mức nhiệt là 36 ba mươi chín độ trong ngày mai.
Sau đó sẽ giảm chậm về mức 35 38 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Phần phía nam khu vực chỉ có nắng nóng nhẹ.
Khu vực Tây Nguyên do ảnh hưởng của gió Tây Nam nên khu vực này sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Chủ yếu vào khoảng chiều tối, mưa có cường độ trung bình.
Tuy nhiên trong mưa rông vẫn cần tiếp tục đề phòng các hiện tượng như tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới là từ 29 đến 32 độ.
Tại khu vực Nam Bộ cũng có mưa rông vào chiều tối, ngày nắng với nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới.
Ổn định ở mức 31 ba mươi bốn độ.
Trong mưa rông vẫn cần tiếp tục đề phòng các hiện tượng như tố lốc và gió giật mạnh.